Chương trình Mỗi xã một sản phẩm ô cốp giai đoạn 2018-2020 sau gần 2 năm triển khai thì.
Đã đạt được những kết quả quan trọng ban đầu, lan tỏa mạnh mẽ trên phạm vi cả nước.
Và mang lại hiệu quả tích cực trong xây dựng nông thôn mới.
Theo báo cáo của 61 tỉnh thành phố cho biết, đến nay đã phê duyệt đề án, kế hoạch.
Tổng số sản phẩm dự kiến được chuẩn hóa ô cốp đến hết năm 2020 là 3.843 sản phẩm.
Vượt gần 1,6 lần so với mục tiêu 2.400 sản phẩm.
Theo các địa phương, sau khi được đánh giá xếp hạng, nhiều sản phẩm đã được các đơn vị phân phối.
Bán lẻ, bán thương mại điện tử ký kết hợp đồng tiêu thụ với số lượng lớn.
Doanh thu bán sản phẩm trong năm của các nhóm sản phẩm đã được đánh giá xếp hạng đều tăng đáng kể.
Năm 2020, Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương phấn đấu tiêu chuẩn hóa.
Công nhận thêm ít nhất 1.200 sản phẩm ô cốp.
Tổ chức đánh giá xếp hạng sản phẩm cấp quốc gia lần thứ nhất vào quý 3 năm 2020.
Triển khai thực hiện từ 8 đến 10 mô hình làng văn hóa du lịch.
Phấn đấu phát triển mới khoảng 500 doanh nghiệp nhỏ và vừa, hợp tác xã tham gia chương trình ô cốp.
Củng cố, kiện toàn 100% doanh nghiệp, hợp tác xã tham gia chương trình ô cốp.
Bên cạnh đó, phấn đấu thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ mới như tổ chức festival hội chợ ô cốp quốc gia.
Công bố phê duyệt đánh giá xếp hạng sản phẩm ô cốp cấp quốc gia lần thứ nhất vào quý 4 năm 2020.
Xây dựng đề án chương trình ô cốp giai đoạn 2021-2025 trình Thủ tướng Chính phủ trong tháng 12 năm 2020.